Tại tỉnh Hải Dương, nhiều cơ quan tổ chức, các mạnh thường quân đã dành tặng những phần quà thiết yếu.
Nhằm chia sẻ khó khăn với những đối tượng yếu thế do ảnh hưởng của dịch COVID-19.
Ngày 9 tháng 4, Ban chấp hành đoàn thành phố Hải Dương đã trao tặng 100 phần quà.
Mỗi phần quà gồm 3 kg gạo, một thùng mì tôm, một chai nước mắm, hai chai nước sắt khuẩn cho đối tượng chính sách.
Người có hoàn cảnh khó khăn, người chịu ảnh hưởng thiệt hại nặng nề do dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn.
phường Cẩm Thượng, phường Lê Thanh Nghị, thành phố Hải Dương.
Mươi phần quà khác dự kiến sẽ được tặng cho người dân sống tại xã Quyết Thắng trong thời gian tới.
Hội Chữ thập đỏ thành phố Hải Dương cũng dành tặng hơn 6 tấn rau củ, 1,5 tạ gạo, gần 100 bịch bỉm trẻ em.
Cho trên 2.000 hộ nghèo và các gia đình có người bị cách ly trên địa bàn thành phố Hải Dương.